Diện tích 4.000 hectare, dân số 250.000 người.
Với chức năng là khu đô thị công nghiệp, đây được kỳ vọng là một khu kinh tế năng động.
Thu hút các nguồn lực lớn của xã hội, phát triển kinh tế, đồng thời thu hút nhân lực.
Góp phần giảm áp lực lên hạ tầng nội đô Hà Nội vốn đã trở nên quá tải.
Nhưng kể từ khi được xác định là đô thị vệ tinh năm 2008 tới nay, tất cả vẫn chỉ nằm trên giấy.
Và trong khi những kỳ vọng chưa trở thành hiện thực.
Thì người dân địa phương lại gặp khó khăn từ chính kế hoạch phát triển đô thị đầy tham vọng này.
Đây vốn là nền của một xưởng mộc ở xã Văn Nhân, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Chiếc cột gãy và đống xa gỗ này là những dấu tích ít ỏi còn sót lại.
Dù trước đây, xưởng mộc này từng nuôi sống 15 công nhân trong nhiều năm liền.
Nhưng nó đã bị sập sau một trận bão và không thể dựng lại vì vướng quy hoạch treo của đô thị Phú Xuyên.
Một khu của nhà xưởng thì cái thời gian nó mưa bão, nó bị tốc mái, cho nên là không xây dựng lại được vì các cấp chính quyền người ta không cho phép xây dựng.
Còn trong ở cái quy hoạch nào đấy thì đến giờ.
Tôi cũng chả hiểu làm sao mà đến giờ phút này cũng chả thấy có cái quy hoạch gì vào đây.
Đây, đây cả một cái cột của ngày xưa khi đã xây dựng.
Còn cả một cái mặt nền bê tông của tôi rồi.
Đây còn tất cả những kèo tôi đã phải tháo dỡ xuống.
Thế bây giờ những cái kèo này mà để mưa nắng thế này thì nó hỏng đi chứ.
Hỏng đi thì mình có chỗ đâu mà để.
Chỗ đâu, bây giờ chỉ có để vạ vật thôi chứ trong xưởng chật ních rồi.
Trong khi cột kèo bị phơi mưa nắng.
Thì những sản phẩm nhà ông Định làm ra.
Do không đủ nhà xưởng, phải phủ bạt và để ngoài trời.
Dù tháng 7 đang là tháng mưa ngâu.
Và việc đồ gỗ bị ẩm mốc, xuống cấp là không tránh khỏi.

Gió thì bạt nào chịu được, nó chỉ được phải chấp nhận thôi.
Vì bây giờ cái làng nghề nó chật chội quá, mình không làm gì được.
Đấy, toàn bộ ở đây này, những cái nước mưa nó hắt vào.
Những cái bạt để một thời gian nó sẽ bị hà hỏng rách riếc.
Nước mưa nó sẽ hắt vào thì sẽ bị sinh ra ải hết.
Rồi lại phải bỏ đi.
Còn nếu mà chuyển đi gấp được thì nó trong vòng khoảng dăm bữa nửa tháng thì còn đỡ.
Xã Văn Nhân, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Có tới trên 300 gia đình làm nghề mộc.
10 năm trước, thành phố Hà Nội công bố quy hoạch.
Xã Vân Nhân là vùng lõi của đô thị vệ tinh Phú Xuyên.
Một trong năm khu đô thị vệ tinh của thành phố Hà Nội.
Biết được tin này, người dân trong xã rất mừng.
Và tin rằng cuộc sống ở đây sẽ đổi thay nhanh chóng.
Cái mô hình phát triển cái đô thị vệ tinh ấy.
Khá là phổ biến trên thế giới.
Chúng ta có thể hiểu nó một cách đơn giản thế này thôi.
Nó sẽ có một cái đô thị hạt nhân.
Và xoay xung quanh nó là các cái đô thị nhỏ hơn.
Đó chính là các đô thị vệ tinh.
Mà chức năng của nó thì nó có thể nó có chức năng tương đồng.
Hoặc là bổ sung thêm những cái chức năng.
Mà đô thị hạt nhân nó không có.
Ở Hà Nội theo cái quy hoạch chung mà được Thủ tướng Chính phủ.
Phê duyệt ở cái quyết định 1259.
Thì cái mô hình phát triển ở Hà Nội là.
Phát triển chùm đô thị.
Trong đó có cái đô thị trung tâm.
Và 5 đô thị vệ tinh.
Đó là đô thị Sóc Sơn.
Đô thị Sơn Tây.
Đô thị Hòa Lạc.
Đô thị Xuân Mai.
Và đô thị Phú Xuyên.
Các đô thị đó thì nó có các cái chức năng.
Vừa độc lập mà vừa là hỗ trợ cho cái đô thị vệ tinh.
Đối với đô thị Phú Xuyên thì nó phát triển cái dịch vụ hỗ trợ.
Dịch vụ trung chuyển hàng hóa.
Và dịch vụ hỗ trợ cho phát triển nông nghiệp chất lượng cao.
Đối với xã Văn Nhân.
Thì cũng đã được Chính phủ.
Nhà nước là quy hoạch.
Một trong năm đô thị vệ tinh.
Ở thủ đô Hà Nội.
Từ năm 2010 cho đến nay.
Thì nói chung là.
Sau khi quy hoạch.
Thì nhân dân rất là phấn khởi.
Và tin tưởng.
Cái sự phát triển.
Từ nông thôn mà.
Sẽ tiến lên tới thành thị.
Nhưng niềm vui.
Theo năm tháng.
Cứ vơi dần.
Khi đô thị kia vẫn chỉ nằm trên giấy.
Đây là quy hoạch đô thị Phú Xuyên.
Được công bố từ nhiều năm trước.
Và đây là hiện trạng cho tới thời điểm hiện tại.
Trong khi nhà xưởng, công trình chưa thể mọc lên.
Thì đất nông nghiệp đã trở thành đất bỏ không.
Cùng với đó.
Hàng loạt gia đình làm nghề mộc truyền thống.
Không được bố trí đất để phát triển nhà xưởng.
Vì vướng quy hoạch treo.
Nhiều hộ dân đã phải lập xưởng mộc.
Ngay trong khu dân cư đông đúc.
Khiến môi trường trở nên ô nhiễm trầm trọng.
Và đây là một trong những xưởng mộc như thế.
Dân là 10 người.
Cả 11 người đã đề nghị.
Nên chuyển giao bởi vì người ta chịu ảnh hưởng bụi quá nhiều.
Đấy là mình chưa làm trà.
Làm đủ máy đó.
Cả thợ làm thì coi cái mù mịt luôn.
Mà độc.
Hại đủ các thứ.
Rồi mùi gỗ.
Rồi mùi bêu nó ra.
Độc lắm ấy.
Mà nghề phải làm thôi.
Chứ làm thế nào được.
Thôi thì đất không có thì phải chịu.
Bởi vì xin người ta không cho.
Cấp trên không giải quyết thì mình chịu.
Mong muốn là muốn ra.
Để làm chỗ giãn dân ra.
Để thành lập một cái làng nghề.
Rõ ràng để.
Tất cả đều chịu.
Còn trong dân.
Cho dân người ta ở.
Các cụ già ta ở.
Cụ già trẻ con còn học hành.
Bởi vì nhiều lúc bận quá.
Phải làm đêm.
Làm đơn là trẻ con mất học.
Mà các cụ già thì không ngủ được.
Đều bị ăn mắng vào cái chỗ đấy.
Mà người ta nói cho.
Không đa dây.
Nhưng mà bắt buộc phải làm.
Làm được.
Cùng với đó.
Việc mở xưởng trong con ngõ nhỏ này.
Còn khiến cho cơ sở mộc của ông Quý.
Phải tốn thêm một phần chi phí.
Vận chuyển hàng hóa không hề nhỏ.
Công vận chuyển chi phí.
Từ trong ngõ nhà tôi ra.
Bằng công ty Hà Nội.
Từ ngõ này ra.
Nếu vận chuyển một bộ như thế này.
Như bộ ghế của tôi đây.
Là mất 1 triệu.
Mà đi Hà Nội.
Chỉ Nguyên đán đây cũng chỉ 1 triệu.
Chật chội đây này.
Ảnh hưởng đến cái việc.
Giá thành phải tăng.
Mà giá thành tăng.
Bây giờ khách hàng không chấp nhận được.
Nó đâm ra thành mất làng nghề.
Trong khi dự án đô thị vệ tinh Phú Xuyên.
Sau 10 năm.
Vẫn là một dự án treo.
Thì những vấn đề mà nó gây ra.
Với người dân xã Văn Nhân.
Đã hiện hữu.
Không có quỹ đất.
Cho nghề mộc.
Khiến nhiều nhà xưởng.
Phải xen lẫn với khu dân cư.
Trong khi những nhà xưởng khác.
Lại không thể sửa chữa.
Dù đã bị thiên tai tàn phá.
Sản xuất kinh doanh.
Bị ảnh hưởng nặng nề.
Và bên cạnh đó.
Là những hệ lụy khác.
Suốt từ năm.
Là đô thị vệ tinh.
Của Phú Xuyên.
Cùng với năm đô thị vệ tinh.
Của thành phố Hà Nội đấy.
Thì xã Văn Nhân chúng tôi là.
Hầu như nằm trọn.
Trong đô thị vệ tinh.
Gọi là lõi đô thị vệ tinh.
Chiếm tới trên 98% diện tích.
Là vào đô thị vệ tinh.
Thế hiện nay thì.
Sau khi.
Từ các cấp.
Thì nên là phải chấp hành.
Việc quy hoạch.
Chính vì vậy là.
Chục năm nay rồi.
Cũng chưa thấy nhà nước thu hồi đất.
Mà cũng đến nay thì.
Chưa biết bao giờ nhà nước thu hồi đất.
Cứ nhỏ lẻ.
Xong rồi nhà tự phát.
Nhà làm nhà không.
Bụi bặm bà con thắc mắc nhiều.
chứ không có

Rất lâu rồi.
Nhiều năm rồi.
Xung đột cãi nhau đấy.
Rồi là tôi cũng là một trưởng xóm.
Rồi bà con cãi nhau.
Tôi cũng ra tôi dàn xếp.
Và tôi cũng khuyên.
Thôi làng làng nghề.
Bây giờ thì đất thì.
Chưa có một cái khu nào cả.
Thì cứ đất của ai thì tự phát thôi.
Xen trong dân cư.
Ức chế nó bụi bặm rồi là.
Độc hại môi trường.
Rác thải cứ xả ra rồi.
Xuống cái nguồn nước.
Cái mùn cưa thì.
Ông biết rồi.
Đây cũng.
Cá chết vừa rồi.
Thậm chí có thể.
Ông ra đường ông quay này.
Vừa rồi bị một cái trận mưa.
Máng còn không sống được.
Cái mùn cưa đấy.
Đấy, soi nước đục đen luôn.
Chính vì vậy.
Không chỉ ông Quý.
Mà tất cả hơn 300 gia đình.
Làm nghề mộc ở đây.
Đều mong mỏi.
Sớm có được một khu vực riêng.
Để phát triển hoạt động sản xuất kinh doanh.
Mình sản xuất ra.
Có phải lúc nào.
Anh sản xuất ra.
Anh có bán hàng đâu.
Sản xuất ra.
Đôi khi hàng nó ế.
Chúng tôi vẫn phải có.
Chỗ sản xuất.
Nhưng bây giờ.
Cái chỗ sản xuất.
Nó chật hẹp hết rồi.
Mình để hàng.
Nó ế đọng hết rồi.
Thì chỗ đâu mà sản xuất.
Đành phải cho thợ.
Nó nghỉ vậy đỡ đi.
Nó ảnh hưởng nhiều.
Ở cái điểm ấy có phải.
Nếu có chỗ rộng ấy.
Thì tôi còn có chỗ.
Để hàng để họ được.
Mong muốn là.
Họ cố gắng.
Mà cho được.
Cái khu làng nghề.
Riêng khu dân cư ở.
Khi đề cập.
Những nguyện vọng.
Của người dân.
Với chính quyền.
Xã Văn Nhân.
Lãnh đạo xã cho biết.
Một khu vực làng nghề.
Rộng tới 6 hectare.
Đã được quy hoạch.
Để đáp ứng nhu cầu.
Của các hộ kinh doanh.
Nhưng việc trình cấp trên.
Phê duyệt gặp khó khăn.
Do vướng phải dự án treo.
Khu đô thị Phú Xuyên.
Thế thì bây giờ là.
Ngành nghề phát triển.
Thì chúng tôi muốn.
Cái khu làng nghề ra.
Thì tất cả chín.
Trên 98% là vào quy hoạch.
Thì cái việc này.
Thì cũng đã đề nghị.
Được đồng ý.
Phải trình với lại.
Của thành phố.
Như là Sở Quy hoạch Kiến trúc.
Rất là khó khăn.
Thì trước đây.
Thì chúng tôi cũng cũng.
Chưa quy hoạch được.
Cho nên bây giờ.
Rất là vướng.
Theo lãnh đạo xã Văn Nhân.
Những khó khăn.
Của các xưởng mộc.
Tại địa phương.
Chỉ là một phần nhỏ.
Trong toàn bộ.
Những tác động tiêu cực.
Mà dự án đô thị.
Vệ tinh Phú Xuyên.
Mang lại cho địa phương.
Lĩnh vực sản xuất nông nghiệp.
Còn chịu ảnh hưởng lớn hơn.
Thậm chí là lớn nhất.
Từ dự án đô thị vệ tinh.
Sản xuất nông nghiệp.
Hiện nay.
Trong lõi vệ tinh.
Đô thị vệ tinh.
Thì đương nhiên là.
Chúng tôi vẫn sản xuất nông nghiệp.
Rồi là huyện.
Thì không được.
Cái mô hình.
Tức là mô hình trang trại.
Cây con có tính chất là lâu dài.
Mà cho nên là.
Chỉ được trồng cây hàng năm.
Hiệu quả thì rất là thấp.
Cho nên rất.
Khó khăn cho sản xuất nông nghiệp.
Khu đô thị vệ tinh Phú Xuyên.
Đã được đưa vào quy hoạch chung.
Xây dựng thủ đô Hà Nội.
Từ 10 năm về trước.
Với chức năng là đô thị công nghiệp.
Cùng thời điểm đó.
Một số địa bàn lân cận.
Như huyện Đồng Văn.
Của tỉnh Hà Nam.
Cũng bắt đầu phát triển công nghiệp.
Nhưng cho tới nay.
Trong khi Đồng Văn.
Đã có những bước phát triển vượt bậc.
Thì ở xã Văn Nhân nói riêng.
Và huyện Phú Xuyên nói chung.
Vẫn dậm chân tại chỗ.
Không những thế.
Dự án khu đô thị.
Còn làm người dân gặp khó khăn.
Và rất nhiều người.
Đã phải tới địa phương khác lao động.
Đó là trăn trở.
Của lãnh đạo địa phương này.
Mà đến nay vẫn.
Tại chỗ mà chỉ đây ngay với Hà Nam.
Thôi mà họ cơ chế chính sách.
Hay là giá đất như thế nào, có lẽ là ở Hà Nội là cao hơn, cho nên.
Các doanh nghiệp họ.
nhưng do cái tiến độ quá chậm
và cái lộ trình rất là chậm
Có hàng vạn người xuống khu công nghiệp.
Dưới Hà Nam, tức là Phủ Lý và Đồng Văn. Là.
Việc thì chúng tôi thấy là từ.

Không chỉ tại xã Văn Nhân.
Mà ở nhiều xã khác của huyện Phú Xuyên.
Như Nam Phong.
Và thị trấn Phú Xuyên.
Đời sống của người dân.
Đang gặp nhiều khó khăn.
Theo các chuyên gia.
Có nhiều nguyên nhân dẫn tới.
Thực trạng đô thị Phú Xuyên chậm tiến độ.
Và việc giải quyết những vấn đề đó.
Vượt ra khỏi khả năng của lãnh đạo.
Và nhân dân Phú Xuyên.
Khi các nhà đầu tư không vào đấy.
Tức là gì?
Tức là cái sức hút của đô thị không có.
Chúng ta mới bàn về cái.
Vấn đề là quy hoạch.
Thế còn từ ý tưởng quy hoạch.
Mà trở thành phát triển được.
Thành những cái đô thị.
Theo cái mong muốn của người làm quy hoạch.
Đây nó là một cái công việc.
Rất là khó khăn và phức tạp.
Để làm được cái việc đó.
Nó cần phải được cái sự chỉ đạo.
Đồng bộ của chính phủ.
Tháo gỡ về khó khăn.
Có cái sự tác động điều tiết của nhà nước.
Bằng cơ chế.
Bằng chính sách.
Và huy động được nguồn lực.
Tập trung để giải quyết vấn đề này.
Thứ hai, nó phải tạo được cái sự đồng thuận.
Của cộng đồng dân cư.
Và cái thứ ba là nó phải.
Cộng đồng doanh nghiệp.
Quan tâm, đầu tư, thúc đẩy.
Với thực trạng đô thị vệ tinh Phú Xuyên.
Không biết bao giờ mới được xây dựng.
Lãnh đạo Đảng ủy.
Ủy ban nhân dân các xã.
Thị trấn của huyện Phú Xuyên.
Không có căn cứ để định hướng phát triển sản xuất.
Và đào tạo nghề cho lao động nông thôn.
Hàng vạn người dân.
Sẽ tiếp tục phải tới lao động kiếm sống.
Tại địa phương khác.
Trong khi các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Ngay tại Phú Xuyên.
Dù là nông nghiệp hay thủ công nghiệp.
Chỉ phát triển cầm chừng.
Và cùng với đó.
Mục tiêu giảm tải hạ tầng cho nội đô Hà Nội.
Chưa biết bao giờ mới thực hiện được.